Đến nay, Tết Nguyên đán đã qua được hơn một tuần, nhưng giá cả các mặt hàng rau củ quả ở các chợ truyền thống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn cao hơn ngày thường từ 30.
Riêng các siêu thị, giá có phần ổn định hơn vì đã ký hợp tác tiêu thụ với các doanh nghiệp và nhà vườn.
Tại chợ Tân Định, quận 1, tp Hcm, giá các mặt hàng rau củ quả như rau muống, các loại rau cải.
Được bán với giá 30.000 đồng đến 35.000 đồng một ký, bắp cải 25.000 đồng một ký, cà chua giá 30.000 đồng một ký.
Bầu bí mướp từ 25.000 đến 30.000 đồng một ký. Các loại rau thơm, gia vị chanh hành tỏi ớt cũng tăng giá gấp đôi dịp trước Tết.
Một tiểu thương bán rau xanh cũng cho biết, mức giá hôm nay đã giảm nhiệt nhiều so với ít ngày trước, từ 20% đến 30%.
Còn tại các siêu thị như Bixi, Vinmart, Co.opmart, hầu hết đều hoạt động trở lại ngày mùng 2 Tết.
Do nguồn hàng phong phú được cung cấp từ các doanh nghiệp, hợp tác xã nên giá cả tương đối ổn định, không thay đổi nhiều so với đợt giáp Tết.
Theo lý giải của các tiểu thương, giá một số mặt hàng tăng cao do nguồn hàng khang hiếm trong và sau Tết.
Hiện tại đang trong dịch bệnh corona nên một số cơ sở cung cấp nông sản chưa quay trở lại hoạt động.
Nhiều điểm bán lẻ chưa có nguồn hàng sĩ.